Lít dầu đeo. Tài công của tàu đã không chứng minh được nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên. Lực lượng chức năng đang tiến hành.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin 113 online.
những tin tức cập nhật chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị
Trong bản tin 113 online cập nhật.
Phát sóng vào lúc 15 giờ.